Làng rau Trà Quế thì không chỉ nổi tiếng bởi hương vị riêng mà còn là điểm du lịch sinh thái.
Thu hút rất đông đảo du khách đến trải nghiệm cuộc sống nhà nông mỗi khi đến với Hội An.
Những trận mưa lũ vừa qua khiến cho vùng chuyên canh rau này bị thiệt hại nặng nề.
Nhưng ngay sau đó thì người trồng rau trà quế đã tiếp tục xuống giống và tích cực chăm bón.
Để có thể bảo đảm đủ nguồn rau cung ứng cho thị trường vào dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Thiên tai khiến vườn rau gần 1.000 m hai của bà Hồ Thị Tươi bị thiệt hại hoàn toàn.
Hiện nay bà Tươi cũng như các hộ dân trong làng rau nơi đây đang khẩn trương làm lại đất.
Và xuống giống các loại rau, chuẩn bị đầy đủ nguồn rau để cung cấp cho Tết Nguyên đán sắp đến.
Làng rau Trà Quế tại xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam có lịch sử hàng trăm năm.
Hiện có hơn 200 hộ dân tham gia sản xuất trên diện tích khoảng 18 hectare.
Ở đây quanh năm luôn có gần 20 loại rau khác nhau được người dân trồng sen canh.
Bình quân một ngày, người dân Trà Quế cung cấp hơn 2 tấn rau sạch cho các cửa hàng.
Siêu thị lớn ở tỉnh Quảng Nam, thành phố Đà Nẵng và các tỉnh thành phố ở phía Nam.
Đối với làng rau Trà Quế thì lâu nay thị trường chính nó nằm ở Đà Nẵng và tương đối ổn định.
Có nghĩa rằng là khôi phục được sản xuất thì cái đầu ra của sản phẩm.
Thì bà con nông dân là hiện nay là cũng tương đối ổn, không đánh nổi là không gọi là không tiêu thụ được.
Thì cho nên là đây cũng bớt một phần lo lắng của bà con nông dân cũng như là của chính quyền.
Vào những ngày này, người nông dân ở làng rau Trà Quế đang tích cực chăm bón.
Quay vòng diện tích đất trồng rau hợp lý nhằm tăng sản lượng.
tạo nguồn rau sạch bảo đảm
Đảm cung cấp cho thị trường trong dịp Tết Nguyên đán sắp đến.
Từ đó mang lại nguồn thu nhập đáng kể cho người dân nơi đây.